Tại Hà Nội, Đài Tiếng Nói Việt Nam và Văn phòng UNESCO tại Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm.
Ngày Phát thanh Thế giới 13 tháng 2 với chủ đề Phát thanh và sự đa dạng.
Nhằm tôn vinh sức mạnh của phát thanh và thảo luận với các cơ hội cũng như là thách thức.
Đối với phát thanh trong kỷ nguyên thông tin số.
Theo UNESCO, đài phát thanh vẫn luôn là phương tiện truyền thông phổ cập toàn cầu.
Có tính đồng nhất, đặc biệt là phổ cập với khu vực nghèo, vùng nông thôn.
Để mọi người có thể trao đổi, cập nhật thông tin, tương tác lẫn nhau.
Trong cuộc tọa đàm, các chuyên gia đều ghi nhận sự đóng góp quan trọng và to lớn.
Của đài phát thanh trong đời sống xã hội và trong từng thời khắc lịch sử của từng quốc gia.
Nhất là đối với Việt Nam trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Năm 2020, UNESCO chọn chủ đề Phát thanh và sự đa dạng nhằm kêu gọi sự thúc đẩy đa dạng.
Trong ba vấn đề chủ đạo đó là.
Các chủ đề tham gia vào lĩnh vực phát thanh bao gồm đài phát thanh nhà nước, tư nhân hay của cộng đồng.
Bên cạnh đó cũng khuyến khích sự góp mặt đông đảo, đa dạng trong đội ngũ sản xuất.
Và thúc đẩy sự đa dạng lên sóng cả về nội dung, thể loại chương trình.
Đáp ứng nhu cầu của nhiều đối tượng thính giả.